đến xong thì mình bớt tò mò
khu ăn vặt này mỗi tối thu hút rất nhiều bạn trẻ đến đây bởi không gian thoáng đẳng mát mẻ

và được ngắm cảnh sông nước với những chiếc thuyền du lịch đẹp lung linh về đêm

được biết càng về tối thì lượng khách đến càng đông
hai bạn trẻ tăng đức thịnh và hoàng thị phương trúc nhà ở tận quận năm
nhưng tỉnh thoảng vẫn đến đây ăn uống ngắm cảnh để tìm cảm giác tư thái sau giờ làm việc

khi đến địa điểm này để trải nghiệm mới biết được vì sao nhiều người khi ghé qua
hoặc sinh sống và làm việc ở thành phố hồ chí minh sẽ yêu mến thành phố này đến như vậy
bất kỳ ở một địa điểm nào góc nhìn nào từ khu đô thị sầm út đến những góc nhỏ

Sầm uất đến những góc nhỏ vẫn luôn toát lên vẻ đẹp đặc biệt rất riêng và độc đáo. Sau gần 2 tháng tuyển sinh, dự án phim ngắn CJ năm 2023 do CJ CGV Việt Nam tổ chức.
Vừa công bố 14 dự án xuất sắc, chính thức bước vào vòng thuyết trình ý tưởng.
Đây là một trong số những sự kiện hỗ trợ nuôi dưỡng tài năng làm phim trẻ trong nước.
Kết nối các tác phẩm hay đến khán giả quốc tế.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Với gần 400 hồ sơ gửi về, chương trình mùa thứ tư.
Ban tổ chức ghi nhận nhiều ý tưởng mới lạ, khai thác chủ đề về gia đình, xã hội.
Lá cắt số phận con người, quê hương lẽ sống.
Ở vòng tuyển sinh, dự án phim ngắn CJ mùa thứ tư đã thu hút thí sinh từ 10 tỉnh thành khắp cả nước đăng ký dự thi.
Đặc biệt nhiều nhà làm phim trẻ có quốc tịch Việt đang sinh sống và làm việc ở Mỹ, Đức, Singapore, New Zealand, Canada.
Cũng tham gia nộp dự án về chương trình.
Điểm nổi bật của mùa thứ tư là ngoài hỗ trợ kinh phí làm phim.
Thì dự án phim ngắn CJ sẽ mở rộng hỗ trợ về mặt thiết bị hậu kỳ.
Và tổ chức khóa đào tạo chuyên sâu về kỹ năng tổ chức sản xuất, đạo diễn, dựng phim.
Nhưng mà từ mùa 1 cho đến cái mùa gần nhất mà mình làm giám khảo thì cái đề tài các bạn lựa chọn nó đã khác này.
Rồi cái thời lượng những cái bộ phim ngắn mà các bạn ấy gửi về, các kịch bản bạn gửi về.
Thì nó có xu hướng là nó càng ngày nó càng dài hơn.
Cái lời thoại ở trong các cái kịch bản đó càng ngày càng ít dần đi.
Và các cái bối cảnh mà các bạn lựa chọn ở trong các bộ phim của mình.
Nó đang được mở rộng dần ra, thay vì trước đây nó thường tập trung ở khu vực thành phố.
Thì nó bây giờ thì mình thấy là có vẻ như mọi người có xu hướng là sẽ mở rộng dần ra ở khắp các nơi nữa.
Những sân chơi và sự kiện xúc tiến điện ảnh được đánh giá là đòn bẩy quan trọng cho tài năng trẻ vươn ra thế giới.
Đơn cử như đạo diễn Phạm Thiên Ân vinh dự nhận giải quay phim vàng tại Liên hoan phim quốc tế Cannes vừa qua.
Cũng từng được hướng dẫn hỗ trợ tài chính từ dự án phim ngắn CJ mùa đầu tiên.
Hay mới đây, các cơ quan quản lý văn hóa như Cục Điện ảnh, các đơn vị tư nhân như Hiệp hội Xúc tiến và Phát triển Điện ảnh Việt Nam.
Đơn vị tổ chức sự kiện thông qua liên hoan phim và triển lãm phim quốc tế trong nước.
Đã liên tục kết nối với những quốc gia lân cận có nền công nghiệp phim ảnh phát triển.
Có thể kể đến Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, Đài Loan, Trung Quốc.
Để xúc tiến giao thương, đưa những công nghệ và kinh nghiệm về cho nhà sản xuất phim trong nước.
Kể từ lần đến cuối cùng năm 2019 khi quay lại lần này.
Chúng tôi thấy sự thay đổi và phát triển rõ rệt, rất nhiều công trình kiến trúc mới lạ.
Nhận thấy rất nhiều tiềm năng của nền phim ảnh Việt Nam về con người, về ý tưởng và những chủ trương.
Chúng tôi hy vọng có thể trao đổi kỹ thuật hiện đại trong ngành.
Những nhà đầu tư cũng nhận thấy gần đây có rất nhiều thành công trong thể loại phim điện ảnh chuyển thể.
Là tác phẩm nước ngoài.
Phim Việt Nam đang được đón nhận khá nồng nhiệt.
Do vậy lần này, chúng tôi hy vọng sẽ có thể đồng hành hợp tác.
Tạo bước tiến lớn hơn nữa với phim ảnh truyền hình tại Việt Nam.
Về dự án phim ngắn CJ mùa thứ tư, vòng thuyết trình sẽ chính thức diễn ra vào ngày 14 tháng 6.
Với sự tham gia của hội đồng thẩm định và các nhà làm phim thuộc top 14.
Sau vòng thuyết trình, dự kiến top 5 chung cuộc của chương trình sẽ được công bố vào ngày 16 tháng 6.
Đây là 5 dự án sẽ được hỗ trợ kinh phí thực hiện cũng như được trực tiếp hướng dẫn bởi hội đồng thẩm định.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại